Tại Quảng Ngãi, chính quyền địa phương vừa phát đi thông báo sẽ phân bổ 1.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ cứu đói cho các hộ dân vùng lũ.
Những hộ gia đình bị thiếu đói sẽ nhận mức trợ cấp 15 kg gạo một khẩu trên một tháng.
Thời gian được trợ cấp là một tháng, hơn 1.000 tấn gạo sẽ được phân bổ cho tất cả các hộ từ nay đến giữa tháng 12 năm 2015.
Hiện chính quyền địa phương các huyện, thành phố phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Nghĩa Bình ký hợp đồng vận chuyển, chuẩn bị kho tiếp nhận, bảo quản.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu việc tổ chức cấp phát gạo cho người dân phải dựa vào tình hình thiếu đói thực tế trong người dân.
Xét chọn đối tượng cứu đói chính xác, tổ chức cấp gạo cứu đói từ nay đến trước ngày 15 tháng 12 năm 2015.
Không để tình trạng người dân thiếu đói do mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh.